Thành ủy Hà Nội vừa có báo cáo về việc thực hiện chủ đề công tác năm 2015.
Năm nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Trong đó báo cáo tập trung vào công tác cải cách hành chính và quản lý biên chế trong năm 2020.
Theo đó, tính đến ngày 20 tháng 11, thành phố đã thực hiện 7 đợt tinh giản biên chế với 240 trường hợp.
Trong đó có 219 trường hợp nghỉ hưu trước tuổi, 21 trường hợp cho thôi việc.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố xây dựng kế hoạch.
Thực hiện thí điểm thi tuyển các chức danh lãnh đạo, quản lý cấp phòng và tương đương.
Tại các cơ quan, đơn vị thuộc Ủy ban nhân dân thành phố và hiện đang xem xét dự thảo kế hoạch.
Để có hướng chỉ đạo trong thời gian tiếp theo.